Nước lũ trên các sông Trà Khúc, sông Vệ, Trà Câu ở tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục dâng cao do nước từ thượng nguồn liên tục đổ về kèm theo nhiều cây gỗ.
Nhiều người dân ở Quảng Ngãi ra sông liều lĩnh vớt cây gỗ, bất chấp nước lũ chảy xiết.
Nguy cơ xảy ra tai nạn đuối nước là khó tránh khỏi nếu tình trạng này không bị ngăn chặn.
Dọc ven sông Trà Khúc, sông Vệ, nhiều người dân dùng sào tre dài đứng sát bờ sông để kéo những thân cây mục, khối gỗ lớn trôi trên sông vào bờ.
Mặc dù nước ở các khu vực này chảy xiết, tràn bờ nguy hiểm, nhưng nhiều người vẫn thản nhiên vớt củi.
Việc vớt củi giữa dòng nước lũ là rất nguy hiểm, thực tế cũng đã có trường hợp gặp tai nạn thương tâm.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương đã cử lực lượng công an ra ngăn chặn, đồng thời tuyên truyền, cảnh báo tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra trong mùa mưa lũ.
Tuy nhiên, vẫn không ngăn chặn được, nhiều người vẫn bất chấp nguy hiểm ra sông vớt củi, gỗ.